Hòa chung không khí của cả nước, các học sinh vùng lũ An Giang vẫn vượt khó để tới lớp.
Tuy gian nan và vất vả trên con đường dạy chữ học chữ ở vùng lũ.
Nhưng cả thầy cô và học trò vẫn hân hoan phấn khởi đón năm học mới.
Năm học 2018-2019, toàn tỉnh An Giang huy động được gần 430.000 học sinh ra lớp.
Tuy nhiên hiện nay nước lũ đầu nguồn vùng biên giới tỉnh An Giang đang dâng cao.
Gây ngập nhiều tuyến đường, làm cô lập nhiều trường học.
Khiến các em học sinh phải đi cầu khỉ, đi xuồng vượt sông, vượt đồng nước.
Để tới trường trong ngày đầu năm học mới.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Khu vực tổ 1, ấp Phú Hiệp, xã Phú Hữu, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Giờ đây như một ốc đảo nằm giữa mênh mông của cánh đồng ngập lũ.
Nước chảy rất xiết, đường xá hư hỏng nặng.
Để đến trường, các em học sinh ở đây phải ngày hai buổi đi phà chẹt gỗ.
Do Ủy ban nhân dân xã hợp đồng với người dân đưa đón học sinh trong suốt mùa nước lũ dâng cao.
Từ 6 năm nay tới mùa nước con phải đi đò ra tới trường con mới đi học được. Từ sáng sớm, các anh em dân quân tự vệ trực thuộc Ban Chỉ huy quân sự xã Vĩnh Hội Đông, huyện An Phú.
Đã tỏa ra ba hướng khác nhau, dùng vỏ lãi để đưa học sinh tới lớp.
Nếu mà không có nhà trường và đơn vị không có tổ chức đưa đón các em.
Thì các em lội nước có thể là gây nguy hiểm đến tính mạng và có thể gây đuối nước.
Mùa lũ nay nó lên rất nhanh, lớn, cho nên là học sinh nó đi lại không được.
Phải nhờ đến.
Cái sự hỗ trợ của chính quyền đưa rước cho các em.
Chứ còn nếu không có thì chắc có lẽ các em đi nó đi gặp rất là khó khăn.
Chính vì thế cho nên là hiện nay thì tình hình học sinh đến trường là nó rất là tốt anh, so với các năm trước.
Do nước lũ vùng đầu nguồn biên giới tỉnh An Giang năm nay về sớm lại lên nhanh.
Nên tuyến đường hai bên bờ kênh Ngọn Cả Hàng thuộc ấp Vĩnh An và Vĩnh Hòa này đều bị ngập sâu.
Các em học sinh không thể tự tới lớp an toàn.
Nên người dân đã đóng góp tiền cùng nhau bắt chiếc cầu tre dài.
hay còn gọi là cầu khỉ cho học sinh đi học.
Con đường đi tìm con chữ dẫu lắm gian nan, nhưng các em vẫn tới lớp đúng giờ, chăm ngoan học giỏi.